Không giấu nổi sự lo lắng trước việc giá xăng dầu tăng cao kỷ lục, ông Tô Quang Học, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Học, đơn vị có nhiều đầu xe chuyên chạy tuyến Hà Nội Thái Bình cho hay, doanh nghiệp đang vào đầu bứt tai tìm phương án kinh doanh khi giá nhiên liệu liên tục tăng chóng mặt.
Xăng dầu chiếm 30 đến 40% đơn vị giá vận chuyển nên việc nhiên liệu đầu vào tăng giá chắc chắn ảnh hưởng đến chi phí vận tải. Hiện doanh nghiệp đang phải tính toán lại giá cước vận chuyển cho những chuyến xe sắp tới.
Tuy nhiên, việc này không dễ bởi mỗi chuyến chỉ lèo tèo vài khách.
2 năm nay, doanh nghiệp lao đao vì dịch Covid-19 kéo dài, nay giá xăng dầu tăng cao kỷ lục không còn là nỗi lo nữa mà là ác mộng thật sự với ngành vận tải, ông Học nói.
Tương tự, ông Đỗ Văn Bằng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Thành Phát, chủ thương hiệu xe Sao Việt cũng lo lắng không kém.
Theo ông Bằng, giá xăng dầu thế giới tăng cao nên việc giá nhiên liệu đầu vào trong nước tăng vọt là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, trong bối cảnh doanh nghiệp gần như kiệt quệ vì dịch bệnh, nay giá xăng dầu chẳng khác nào cú đánh bồi đẩy họ đến bờ vực phá sản.
Chúng tôi cũng không biết làm thế nào, anh em nhà xe cũng chỉ biết nhìn nhau cắn răng mà chấp nhận, tiếp tục chạy thì thua lỗ, nghỉ thì lấy đâu ra tiền trả lãi vay ngân hàng.
Mà bán xe lúc này cũng chẳng ai dám mua, ông Bằng chia sẻ.
Trong nỗi lo chung vì giá nhiên liệu tăng cao, ông Khúc Hữu Thanh Hải, giám đốc công ty cổ phần vận tải và thương mại dịch vụ đất cảng cho biết.
Từ nhiều tháng nay, vận tải hành khách đa số thua lỗ nên áp lực rất lớn, trong khi phương án tăng giá vé để bù đắp thua lỗ không khả thi vì khách đi lại rất hạn chế do lo ngại lây lan dịch bệnh.
Tiến sĩ Nguyễn Bích Lâm, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Thống kê cho biết, kinh tế Việt Nam phụ thuộc nhiều vào nguyên vật liệu nhập khẩu từ bên ngoài.
Với tỷ lệ chi phí nguyên liệu vật liệu nhập khẩu trong tổng chi phí nguyên vật liệu của toàn nền kinh tế là 37.
Khi giá xăng dầu thế giới tăng sẽ làm tăng giá nguyên vật liệu nhập khẩu và nguyên vật liệu trong nước.
Với nền kinh tế Việt Nam, khi giá xăng dầu tăng 10% làm GDP giảm khoảng 0,5%, mức giảm khá lớn, phản ánh tác động rất mạnh của biến động giá xăng dầu tới tăng trưởng kinh tế, ông Lâm nhấn mạnh.
Trong bối cảnh nền kinh tế đang cần phục hồi sau thời gian đình trệ vì dịch COVID-19, nếu giá xăng dầu tăng cao sẽ kéo theo chỉ số tăng giá của tất cả các ngành khác, nhất là lĩnh vực giao thông vận tải.
Việc giá các mặt.
Hàng thiết yếu như xăng dầu tăng sẽ ảnh hưởng tới chi phí sản xuất, khiến giá hàng tiêu dùng trong nước tăng cao, ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống của người dân, lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp.
Theo chuyên gia kinh tế Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long, doanh nghiệp và người dân hiện có hai mối lo thường trực là dịch COVID-19 và giá nhiều loại nguyên liệu đầu vào tăng cao.
Đặc biệt là xăng dầu đã đạt mức giá cao nhất trong 8 năm qua.
Trong khi dịch bệnh đã tạm thời được kiểm soát, nền kinh tế trên đà phục hồi, việc giá xăng dầu lại tiếp tục tăng gây áp lực rất lớn trên đà phục hồi kinh tế.
Ông Long cho hay, giá xăng dầu trong nước hiện nay phụ thuộc rất lớn vào giá xăng dầu thế giới.
Việt Nam không có cách nào làm giá xăng dầu thế giới hạ nhiệt, chỉ có thể ổn định giá mặt bằng này bằng cách điều chỉnh hai van là thuế và quỹ bình ổn giá.
Với việc quỹ bình ổn này đã cạn, chỉ còn trông vào điều chỉnh thuế phí.
Hiện mỗi lít xăng dầu bán ra thị trường phải gánh 4 loại thuế gồm thuế giá trị gia tăng 10%, thuế nhập khẩu 10%, thuế tiêu thụ đặc biệt 10% và thuế bảo vệ môi trường từ 3.800 đồng đến 4.000 đồng trên một lít.
Trong số này, chỉ có thuế bảo vệ môi trường và thuế tiêu thụ đặc biệt là có thể giảm.
Hiện thuế nhập khẩu đã ở mức thấp, trong khi nghị quyết mới đây của Quốc hội về giảm thuế VAT cho các hàng hóa, dịch vụ thì mặt hàng xăng dầu không được đề cập đến.
Theo chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng.
Thịnh, giá xăng dầu tăng cao như hiện nay sẽ ảnh hưởng nhất định đến giá cả của một số hàng hóa và mặt hàng giá cả trong nền kinh tế quốc dân.
Ông Thịnh cho rằng có hai công cụ để giảm bớt sự tăng giá là quỹ bình ổn xăng dầu và thuế.
Nếu sử dụng hai chính sách này hợp lý thì sẽ giảm được tỷ lệ tăng của giá xăng dầu.
Theo Bộ Công Thương, tỷ trọng các loại thuế, phí trong giá cơ sở các mặt hàng xăng chiếm từ 42,7% đến 43,9%.
Trong khi đối với dầu, tỷ lệ này là trên 20%.
Các loại thuế phí trong cơ cấu giá xăng bao gồm thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thuế bảo vệ môi trường, thuế VAT, chi phí kinh doanh định mức, lợi nhuận định mức của từng loại xăng dầu.
Cụ thể, trong cơ cấu giá xăng dầu áp dụng từ ngày 11 tháng 2, tỷ trọng các loại thuế, phí như sau.
Xăng E5 RON 92 10.576 đồng trên một lít, chiếm 42,7% trong giá cơ sở.
Giá cơ sở hiện tại là 24.771 đồng trên một lít.
Xăng RON 95 10.942 đồng trên một lít, chiếm 43,2% trong giá cơ sở.
Giá cơ sở hiện tại là 25.332 đồng trên một lít.
Dầu diesel 5.294.000 đồng trên một lít, chiếm 26,1% trong giá cơ sở.
Giá cơ sở hiện tại là 20.265 đồng trên một lít.
Dầu hỏa 4.005 đồng trên một lít, chiếm 21,2% trong giá cơ sở.
Giá cơ sở hiện tại là 18.851.000 đồng trên một lít.
Dầu ma rớt 4.809.000 đồng trên 1 kg, chiếm 27,2% trong giá cơ sở.
Giá cơ sở hiện tại là 17.659 đồng trên 1 kg.
Căn cứ vào giá nhập khẩu bình quân, sau khi cộng thêm các khoản phí thuế.
Liên Bộ Công Thương, Tài chính sẽ quyết định việc tăng hoặc giảm giá hay trích lập quỹ bình ổn.
Bộ Công Thương cho rằng ở kỳ điều hành ngày 11 tháng 2, giá xăng dầu trong nước đã được điều hành.
Bảo đảm bám sát diễn biến của giá xăng dầu thế giới, góp phần bảo đảm thực hiện mục tiêu kiểm soát lạm phát và bình ổn thị trường ngay từ đầu năm 2024.
Hỗ trợ người dân và doanh nghiệp trong quá trình phục hồi hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Tiếp tục duy trì mức chênh lệch giữa giá xăng sinh học E5 RON 92 và xăng khoáng RON 95 ở mức hợp lý.
Để khuyến khích sử dụng xăng sinh học nhằm bảo vệ môi trường theo chủ trương của chính phủ.
Hỗ trợ việc duy trì nguồn cung xăng dầu từ các nguồn kể cả nhập khẩu cho thị trường.
Và bảo đảm duy trì công cụ quỹ BOG ở mức phù hợp để có dư địa điều hành giá xăng dầu trong thời gian tới.
Tuy vậy, trao đổi với báo chí, chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long cho rằng.
Việc điều hành xăng dầu còn thiếu linh hoạt để giá xăng dầu trong nước kìm hãm quá lâu.
Nên tăng mạnh và gây nên tình trạng khan hiếm cục bộ, nhiều đại lý găm hàng chờ lên giá mới bán.
Đồng quan điểm trên nhưng Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, Học viện Tài chính cho rằng.
Mức điều chỉnh giá xăng ngày 11 tháng 2 cũng không quá cao.
Tuy vậy, giá xăng tăng liên tiếp trong thời gian qua sẽ tác động mạnh đến lạm phát.